Cách đây 101 năm, quần chúng lao động nước Nga dưới sự lãnh đạo của chính đảng Tiền phong.
Do Lenin đứng đầu đã làm nên một sự kiện dung chuyển toàn thế giới.
Cách mạng tháng 10 năm 1917 thành công.
Cuộc cách mạng tháng 10 đã đánh đổ chế độ quân chủ chuyên chế.
Đập tan mọi phương án chính trị tiêu cực của các lực lượng tư sản.
Khai sinh ra chế độ xã hội chủ nghĩa đầu tiên trong lịch sử loài người.
Mở ra kỷ nguyên mới của phát triển và tiến bộ xã hội.
Cuộc cách mạng tháng 2 năm 1917 đã chấm dứt chế độ Sa Hoàng.
Nhưng nước Nga lúc này tồn tại tình trạng hai chính quyền đối lập dưới sự điều hành của chính phủ lâm thời.
Nước Nga vẫn tiếp tục trượt sâu vào tình trạng hỗn loạn về chính trị, kinh tế và quân sự.
Trong khi tham vọng theo đuổi cuộc chiến tranh đế quốc đến cùng.
Càng khiến cuộc sống của người dân kiệt quệ, thống khổ.
Trước tình hình đó, Lenin đã về nước để trực tiếp lãnh đạo cuộc cách mạng Nga.

Chính phủ lâm thời công khai đàn áp phong trào đấu tranh của quần chúng.
Thời kỳ đấu tranh hòa bình chấm dứt, lực lượng cách mạng phải chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang giành chính quyền.
Ngày 6 tháng 11 năm 1917, cách mạng tháng 10 Nga nổ ra ở Petrograd.
Ngày 7 tháng 11 năm 1917 được ghi vào lịch sử là ngày thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga.
Và đến tháng 3 năm 1918, chính quyền Soviet giành thắng lợi hoàn toàn trên phạm vi cả nước.
Cách mạng tháng 10 Nga đã mở ra cho việc thành lập nhà nước vô sản đầu tiên trên thế giới.
Như mặt trời trói lọi, chiếu sáng khắp năm châu.
Thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga đã mở ra con đường giải phóng dân tộc cho tất cả các dân tộc thuộc địa.
Trong đó có Việt Nam.
Sau thành công của Cách mạng tháng 10, Nguyễn Ái Quốc mà sau này là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ chỗ chưa biết Lenin là ai, đã nhận ra rằng trên thế giới vừa xảy ra một sự kiện lớn lao.
Chưa từng có. Một dân tộc đã lật đổ bọn áp bức bóc lột mình, tự tổ chức quản lý mọi công việc đất nước.
Từ đây, người hoàn toàn tin theo Lenin, đứng hẳn về quốc tế thứ ba và tìm đường đến Liên Xô.
Trong hơn một năm lưu lại đây, người đã tìm thấy ở chủ nghĩa Mark Lenin.
Con đường cứu nước duy nhất đúng cho dân tộc mình.
Người đã khẳng định cách mạng tháng 10 là cuộc cách mạng triệt để nhất.
Muốn cách mạng thành công thì công nông làm gốc, phải có đảng vững bền, phải bền gan.
Phải hy sinh.
Phải thống nhất.
Bên cạnh việc tích cực truyền bá chủ nghĩa Mark Lenin và lý luận của mình vào Việt Nam.
Người đã chuẩn bị chú đáo các điều kiện để thành lập đảng.
Sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam năm 1930 là kết quả của sự kết hợp giữa chủ nghĩa Mark Lenin.
Với phong trào công nhân và phong trào yêu nước Việt Nam.
Sự kiện này đánh dấu một bước ngoặt căn bản của cách mạng Việt Nam.
Từ đó, con đường cứu nước và giải phóng dân tộc chỉ có thể là con đường cách mạng vô.

Con đường gắn độc lập dân tộc với chủ nghĩa xã hội, gắn cách mạng Việt Nam với xu thế thời đại.
Khi thời cơ lịch sử xuất hiện, mọi sự chuẩn bị sẵn sàng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã kêu gọi đồng bào ta triệu người như một.
Nhất tề đứng lên giành chính quyền, làm nên thắng lợi trọn vẹn của cách mạng tháng 8.
Sự kiện này không chỉ khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Mà còn có ý nghĩa mở đường cho phong trào giải phóng dân tộc trên toàn thế giới.
Đưa dân tộc ta tiến vào kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Cổ vũ cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, tự do cho các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Hơn một thế kỷ đã trôi qua, song chưa một sự kiện nào lại có ý nghĩa lớn lao.
Và tính chất quốc tế sâu rộng như cuộc cách mạng tháng 10 Nga.
Nhìn lại thế kỷ 20, hầu hết các sự kiện lịch sử trọng đại cũng như xu hướng vận động của thế kỷ này.
Đều bắt đầu hoặc ít nhiều chịu ảnh hưởng của cách mạng tháng 10 Nga.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhận định, giống như mặt trời trói lọi.
Cách mạng tháng 10 chiếu sáng khắp Nam Châu, thức tỉnh hàng triệu hàng triệu người bị áp bức.
Bóc lột trên trái đất.
Trong lịch sử loài người, chưa từng có cuộc cách mạng nào có ý nghĩa to lớn và sâu xa như thế.